Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam đã tổ chức hội nghị lập kế hoạch ban đầu cho hội thảo và hội nghị toàn thể thường niên.
Hiệp hội các trung tâm gìn giữ hòa bình châu Á Thái Bình Dương năm 2020 tại Việt Nam.
Hội nghị nhằm trao đổi thảo luận để cơ bản thống nhất những nội dung chi tiết kỹ thuật và công tác phối hợp hội đồng.
Liên quan đến xây dựng kế hoạch và chuẩn bị mọi mặt để tổ chức thành công hội nghị toàn thể thường niên.
Hiệp hội các trung tâm gìn giữ hòa bình châu Á Thái Bình Dương năm 2020 tại Việt Nam, khi nước ta đảm nhiệm cương vị.
Chủ tịch và nước chủ nhà của Hiệp hội, góp phần khẳng định và nâng cao vai trò vị thế quốc tế của Việt Nam.
Trong lĩnh vực gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, đóng góp thiết thực vào việc nâng cao hiệu quả tham gia hoạt động.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của khu vực châu Á Thái Bình Dương.